Đợt triều cường cuối tháng 10 này khiến nhiều khu vực trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh bị ngập nặng trong vài ngày qua.
Ghi nhận trong chiều hôm qua, triều cường đạt mức 1m63, vượt báo động 3, tiếp tục gây ngập nặng.
Làm xáo trộn đời sống và hoạt động kinh doanh của người dân ở nhiều quận huyện.
Nhiều tuyến đường ven kênh rạch, hàng loạt khu dân cư con hẻm ở quận 7, quận 8, huyện Nhà Bè.
Như Huỳnh Tấn Phát, Trần Xuân Soạn, Lê Văn Lương, Nguyễn Văn Linh, nước ngập lênh láng.
Chiều lên đúng giờ tan tầm khiến việc đi lại sinh hoạt của người dân thêm khó khăn.
Xe cộ bị chết máy hàng loạt, hoạt động kinh doanh buôn bán bị ngưng trệ.
Đợt triều cường cuối tháng 10 này đạt đỉnh trong 3 ngày, từ 25 đến 27 tháng 10.
Trong đó ngày hôm nay dự kiến mức chiều có thể lên xấp xỉ.